Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã tổ chức đánh giá kết quả phân luồng điều tiết hàng hóa.
Giữa bến cảng Cát Lái và các bến cảng khác trong khu vực nhằm giảm áp lực giao thông tại khu vực cảng Cát Lái.
Khu vực cảng Cát Lái bình quân mỗi ngày có 17.000 lượt xe container ra vào, có thời điểm lên tới hơn 20.000 lượt.
Đã tạo áp lực lớn về giao thông khi tình trạng ủng ứ thường xuyên xảy ra.
Tp Hcm và các bộ ngành liên quan, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn triển khai nhiều phương án phân luồng điều tiết vận tải hàng hóa.
Giữa bến cảng Cát Lái và các bến cảng khác trong khu vực, hiện đại hóa thủ tục giao nhận, thanh toán.
Thực hiện lệnh giao hàng điện tử, góp phần giảm đáng kể tình trạng ủng ứ giao thông tại khu vực cảng.
Nhờ đó, tỷ trọng giao nhận bằng đường thủy đã tăng từ 7,9% lên 10,4.
Đại diện các hãng tàu, chủ hàng mong muốn nút giao Mỹ Thủy và tuyến đường vành đai 2 sớm hoàn thiện.
Kết hợp với các giải pháp giao thông khác như giảm thiểu các nút giao cắt trên đường vào cảng.
Qua đó đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu xuất nhập khẩu đang tăng trưởng nhanh hiện nay.